Thông tin từ Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, sau một tháng phát động phong trào ủng hộ công tác phòng chống dịch COVID-19.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tiếp nhận tiền và hiện vật ủng hộ lên đến 865 tỷ đồng.
Sau một tháng phát động từ ngày 17 tháng 3, tổng số tiền, hiện vật ủng hộ và đăng ký ủng hộ công cuộc phòng chống COVID-19.
Qua Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã lên tới trên.
865 tỷ đồng. Số tiền, hiện vật ủng hộ và đăng ký ủng hộ công tác phòng chống dịch COVID-19.
Qua Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam là nguồn lực rất quan trọng nhằm hỗ trợ các y bác sĩ, lực lượng công an, quân đội nơi tuyến đầu chống dịch.
Trong đó chủ yếu cung cấp các trang thiết bị y tế, đồ bảo hộ cho các khu cách ly tập trung.
Cũng theo Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, tính đến ngày 15 tháng 4, số tiền hiện vật ủng hộ và đăng ký ủng hộ.
Tại Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam 63 tỉnh thành phố lên tới trên 719 tỷ đồng.
Trong đó số tiền nhắn tin qua cổng thông tin nhân đạo quốc gia đầu số 1407 đã đạt trên 143 tỷ đồng.
Trân trọng cảm ơn tấm lòng của các đơn vị ủng hộ phòng chống dịch COVID-19, đại diện Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam bày tỏ.
Mỗi tấm lòng dù ít hay nhiều đều đáng quý và điều đó sẽ tiếp thêm nguồn lực, thêm sức mạnh để cả nước khống chế được đại dịch.
Sớm mang lại cuộc sống yên bình.